Do ảnh hưởng của cơn bão số 5, tại trạm đảo Lý Sơn Quảng Ngãi đã có gió mạnh cấp 7, giật cấp 10.
Khu vực từ Thừa Thiên Huế cho đến Bình Định đã có mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 80 cho tới 120 mm, có nơi trên 150 mm.
Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay 11 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,7 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách bờ biển Quảng Trị, Quảng Ngãi khoảng 180 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 160 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km.
Đến 22 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,7 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, ngay trên vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 65 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Sau 2 ngày được cho là mất tích, cho đến sáng ngày hôm nay 11 tháng 9.
Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa đã liên lạc được với ba chủ tàu cùng với 23 ngư dân.
Hiện các tàu này đã và đang vào nơi tránh trú an toàn.
Nguyên nhân bị mất liên lạc với ba tàu kể trên là do tàu TH 92886 TS bị hỏng thiết bị giám sát hành trình.
Hai tàu còn lại đi vào khu vực mất sóng.
Các lao động trên hai tàu này mải đánh bắt cá nên cũng không liên lạc về đất liền.